Hãng thông tấn nhà nước TASS của Nga cho biết các đại sứ của Mỹ, Anh và Canada đã bị triệu tập tới Bộ Ngoại giao Nga.
Vì những bình luận về bản án dành cho nhà hoạt động đối lập Vladimir Kara.
Ngày 18 tháng 4, TASS chính trích dẫn tuyên bố của Bộ Ngoại giao Nga cho biết.
Liên quan đến hành vi can thiệp thô bạo vào công việc nội bộ của Nga và các hoạt động không tương ứng với quy chế ngoại giao.
Đại sứ của Mỹ, Anh và Canada đã bị Bộ Ngoại giao triệu tập.
TASS cũng dẫn lời người phát ngôn Bộ Ngoại giao Nga Maria Zakharova cho rằng.
Nga coi những tuyên bố của đại sứ Anh Deborah Burnett là không thể chấp nhận được.
Sau bản án dành cho Kara-Murza và đã cảnh báo London không chính trị hóa các vấn đề nhân quyền quốc tế.
Bà Zakharova cũng chỉ trích việc các đại sứ Mỹ và Canada yêu cầu trả tự do cho Kara-Murza.
Các công tố viên nhà nước Nga cũng đã buộc tội Kara.
Ra tội phản quốc và làm mất uy tín của quân đội Nga.
Sau khi lan truyền thông tin sai lệch có chủ ý về hành vi của quân đội Nga.
Liên quan tới chiến dịch quân sự đặc biệt ở Ukraine.